Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Tòa án Nhân dân tỉnh Cao Bằng vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử công khai đối với bị cáo Lâm Văn Giai, sinh năm 1960, trú tại xóm Minh Khai, xã Đức Long, huyện Hòa.
Tỉnh Cao Bằng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo cáo trạng, sau khi mua xe ô tô theo hình thức trả góp thông qua hợp đồng thế chấp tài sản.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Tiên Phong tại Hà Nội và được cấp giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô.
Biển kiểm soát 11A 5 158 mang tên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên gạch Tuy Nen Hòa An.
Sau đó Lâm Văn Giai đã chụp ảnh giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô và thuê in màu thành hai giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả.
Lâm Văn Giai đã sử dụng xe ô tô và giấy chứng nhận đăng ký xe ô tô giả.
Để thế chấp vay số tiền là 430 triệu của một cửa hàng cầm đồ trên địa bàn huyện Hòa An.
Và 685 triệu của một cửa hàng cầm đồ khác trên địa bàn phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Đem tiền sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tính đến nay, Giai chưa thanh toán bất kỳ khoản tiền gốc và lãi nào cho cửa hàng cầm đồ trên địa bàn phường Sông Hiến.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lâm Văn Giai 13 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba năm tù về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Như vậy tổng hợp hình phạt là 16 năm tù giam.
Vừa qua, vụ việc nhà hàng Tâm Phúc trên địa bàn thành phố Điện Biên Phủ đã bị một đối tượng lừa đặt 150 mâm cỗ cưới.
Gây xôn xao dư luận, bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an thành phố Điện Biên Phủ đã nhanh chóng vào cuộc xác minh, làm rõ đối tượng và nguyên nhân của vụ việc.
Ngay sau khi nhận được đơn.
Giác tội phạm của anh Vũ Thế Long là chủ nhà hàng Tâm Phúc.
Về việc chị Cà Thị Út, hộ khẩu thường trú tại bản Co Thón, xã Pá Khoang, thành phố Điện Biên Phủ.
Cô đến nhà hàng và đặt 150 mâm cỗ cưới nhưng đám cưới không diễn ra và không có ai đến dự, gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Công an thành phố Điện Biên Phủ đã nhanh chóng xác minh thông tin và triệu tập Cà Thị Út lên để làm rõ vụ việc.
Qua đấu tranh, Cà Thị Út khai nhận vào tháng 8 năm 2020, Út có đặt anh Long làm 7 mâm cơm để tiếp khách và nợ chưa trả tiền.
Khi anh Long gọi điện đòi nợ, do không có tiền trả, Út đã nói dối là sau này tổ chức đám cưới tại nhà hàng của anh rồi sẽ trả một thể.
Vào ngày 22 tháng 9 năm 2020, Út đã gọi điện thoại cho anh Long đặt đồ để tổ chức báo hỉ trị giá gần 23 triệu đồng, đặt 150 mâm cỗ cưới tại nhà hàng.
Vào ngày 30 tháng 9, anh Long đã chuẩn bị đầy đủ.